Ở huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi, nhiều năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc Ca Dong ở đây đã có việc làm đầy ý nghĩa với tinh thần tương thân tương ái.
Đó là xây dựng kho lúa tập thể, còn gọi là kho lúa nghĩa tình.
Cả làng đóng góp lúa rẫy vào kho, từ kho lúa nghĩa tình này giúp đỡ nhiều hoàn cảnh hoạn nạn khó khăn trong thôn bản.
Sự đồng lòng chung tay từ kho thóc nghĩa tình đã sưởi ấm, thắt chặt thêm tinh thần cộng đồng của người Ca Dong miền núi Quảng Ngãi.
Hôm nay, khu dân cư A Sen, thôn Tà Vây chuẩn bị cho lễ hội vào mùa mới.
Từ sớm, anh Đinh Văn Hồn đã đến nhà làng và tham gia cùng bà con.
Tham gia làm cây nêu, hình nộm, bùa cúng tế, anh muốn đóng góp sức mình để cảm ơn tình nghĩa của bà con thôn bản.
Anh vẫn còn nhớ 2 năm trước, khi vợ anh bệnh nặng kéo dài, gia cảnh túng thiếu, anh đã được bà con trong làng cho 10 ang lúa từ kho lúa nghĩa tình.
Sự chung tay của đồng bào trong làng là nguồn động viên.
Anh vượt qua hoàn cảnh. Vợ bị đau, người hàng xóm là giúp đỡ lẫn nhau, là vợ bị đau ở bệnh viện, hàng xóm đem gạo, đồ lúa này nọ kia đem về cho nhà.
Giúp đỡ lẫn nhau đó có vui chứ, không vui sao được. Như là bà con đã Giúp nhau. Đúng rồi. Toàn xã Sơn Long, huyện Sơn Tây có 3 kho lúa nghĩa tình ở các khu dân cư.
Sen, Tà Vây và A Tẻ.
Mỗi kho lúa chứa từ 40 đến 50 bao lúa rẫy.
Sau mùa thu hoạch, các già làng vận động bà con ca dông cùng nhau đóng góp lúa vào kho.
Tùy theo vụ mùa, mỗi gia đình đóng góp từ 2 đến 5 ang lúa mới vào kho nghĩa tình của làng.
Nếu không có quỹ là khó khăn.
Khó khăn là lấy trong gia đình nó cũng không có.
Một số gia đình thì có, một số gia đình không có.
Khi nào họ chết cũng không có lúa.
Mà giúp nhau có cái đó dân không đói.
Đó là mình có quỹ mình xúc đưa cho họ.
Nhiều mấy người thanh niên tướng quân lên đường có gia đình khó khăn, không có ai làm.
Mình cũng xúc lúa đưa cho gia đình của nó.
Là huyện miền núi cao nhất của tỉnh Quảng Ngãi, huyện Sơn Tây.
Phần lớn là đồng bào ca.
Rông sinh sống trong các làng bản xa xôi.
Ngoài sự hỗ trợ của nhà nước, kho lúa nghĩa tình của đồng bào Ca Dông ở đây.
Phát huy tính cộng đồng truyền thống, dựa vào cộng đồng khi cần thiết.
Đây cũng là một trong những phương án bốn tại chỗ.
Ứng phó linh hoạt, hiệu quả đang cần nhân rộng ở miền núi cao này.
Về cái việc hình thành cái kho thóc dự trữ khu dân cư thì nó phát huy cái tính cộng đồng rất là cao.
Bà con là hình thức đóng góp là tự nguyện.
Sau mùa thu hoạch thì.
Còn có năm được mùa thì đóng góp một on.
Năm hơn mùa thì hơi on hoặc có thậm chí có vụ nhiều hơn.
Mình vận động các thôn tiếp tục phát triển cái kho này.
Thì cũng từng bước nhân rộng thôi mà.
Bởi vì thấy qua một thời gian thì kho lúa của khu là phát huy cái hiệu quả cộng đồng của đó.
Cho nên là cũng cố gắng mình sẽ nhân rộng ra các thôn trên địa bàn.
Hơn 5 năm.
Kho lúa nghĩa tình đã trở nên quen.
Thuộc không thể thiếu của đồng bào người Ca Dông nơi đây.
Từ kho lúa này.
Nhiều gia đình ca dông đã được an ủi, sơi ấm.
Vượt qua hoạn nạn.
Và tinh thần vì cộng đồng.
Tình đoàn kết của bà con trong xóm làng Ca Dông ngày càng thêm bền chặt hơn.